Tại Yên Bái, do nhiệt độ xuống thấp đã xuất hiện nhiều trẻ em nhập viện.
Tại khoa nhi tổng hợp, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh đang điều trị nội trú cho gần 80 trẻ em.
Chủ yếu mắc các bệnh về đường hô hấp, viêm tai giữa và tiêu chảy.
Theo các bác sĩ tại khoa nhi tổng hợp, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Yên Bái từ đầu tháng 12 đến nay.
Đã có 500 lượt bệnh nhân thăm khám và điều trị, trong đó có 250 lượt bệnh nhi nhập viện.
Với các bệnh lý suy hô hấp, viêm phổi, viêm tai giữa, viêm tiểu phế quản.
Dự báo trong những ngày rét đậm rét hại tại Yên Bái vẫn tiếp tục kéo dài.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh cần tăng cường giữ ấm cơ thể.
Cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng, tiêm vaccine đầy đủ cho trẻ.
Khi trẻ có các biểu hiện nghi nhiễm bệnh, cần đến ngay các cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.